Cần tầm soát. Đối với các gói dịch vụ tầm soát di chứng hậu Covid-19 bao gồm.
Xét nghiệm máu đánh giá rối loạn đông máu, siêu âm bụng, chụp CT, điện tim, MRI não, v v.
Chi phí giao động từ 1.500.000 đồng đến 7 triệu đồng một gói.
Tùy cơ sở y tế và nhu cầu của người bệnh.
Trước tình trạng loạn giá dịch vụ khám sức khỏe hậu Covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm đã ban hành văn bản chấn chỉnh việc tổ chức khám sức khỏe hậu covid mười chín.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu không điều chỉnh tăng giá các dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh, kể cả các dịch vụ khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu.
Không lạm dụng các chỉ định cận lâm sàng khi khám sức khỏe cho người bệnh hậu covid mười chín.
Trong trường hợp không cần thiết.
Không hạn chế quyền lợi của người bệnh khi đến khám chữa bệnh.
Đối với các bệnh liên quan đến hậu Covid-19 bằng việc gợi ý.
Ép buộc người bệnh tham gia gói dịch vụ khám sức khỏe hậu covid mười chín.
Với giá khám bệnh theo yêu cầu cụ thể.
Trường hợp người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế và khám chữa bệnh các bệnh lý.
Thuộc danh mục và phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Thu theo giá thông tư số 13/2019 trên TT gạch Bộ Y tế.
Trường hợp người bệnh không có thẻ bảo hiểm y tế.
Thu theo giá thông tư số 14 trên 2019 trên tt gạch Bộ Y tế.
Trường hợp người bệnh lựa chọn dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Thu giá khám chữa bệnh theo yêu cầu để thực hiện kê.

Và thực hiện công khai giá để người dân lựa chọn.
Đây là số thứ hai của chương trình Dân hỏi chính quyền trả lời.
Với sự tham gia của Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Thành phố Nguyễn Thị Lệ, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Và đại diện nhiều sở ngành của thành phố.
Thông tin đến cộng đồng về thực trạng hoạt động của các trạm y tế.
Trong tình hình mới, bác sĩ Nguyễn Anh Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Y tế cơ sở đã dần khôi phục các chức năng thường quy như trước.
Với khối lượng công việc rất lớn, ngoài việc tiếp tục các hoạt động.
Phòng chống dịch COVID-19, mỗi cơ sở y tế phải đảm đương 19 chương trình.
Mục tiêu quốc gia từ sức khỏe sinh sản trẻ em đến chương trình y tế đặc thù.
Như lao, HIV.
Theo bác sĩ Dũng, với quy định hiện nay, mỗi trạm y tế chỉ có từ 5 đến 10 nhân viên.
Không thể đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch và chăm sóc sức khỏe của người dân.
Số lượng nhân viên y tế hiện hữu chỉ phù hợp với địa bàn phường xã.
Có 6.000 đến 20.000 dân, trong khi tại thành phố Hồ Chí Minh, hầu hết các địa phương.
Có số dân trên 50.
Khối lượng công việc quá nhiều trong khi nhân sự biên chế còn hạn hẹp.
Đang là trở ngại lớn khiến cho y tế cơ sở phải tăng ca trực gác.
Một người đảm đương nhiều chức năng nhiệm vụ.
Đại diện ngành y tế tp hcm cũng đề xuất thành phố cần có chính sách.
Thu hút nguồn nhân lực về làm việc tại y tế cơ sở.
Đây là vấn đề thể hiện sự quá tải và là điểm yếu của y tế cơ sở.
Mà chúng ta cần quan tâm đầu tư.
Từ đó, tăng cường bổ sung cơ chế chính sách đặc thù để y tế cơ sở.
Đảm đương được công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân, bác sĩ Anh Dũng nói.
Duy trì mô hình trung tâm y tế lưu động.
Trước tình hình trên, ông Lâm Hùng Tấn, Phó Giám đốc Sở Nội vụ.
Thành phố Hồ Chí Minh thông tin, thành phố đã nghiên cứu và đề xuất các bộ ngành liên quan.
Theo hướng mỗi trạm y tế có ít nhất 10 nhân viên y tế trên 20 dân.
Thêm 2.000 đến 3.000 dân thì bổ sung một nhân viên y tế để phù hợp.
Với mật độ cơ cấu dân số của từng địa bàn.
Bên cạnh đó, thành phố tiếp tục duy trì mô hình trung tâm y tế lưu động.
Đề xuất chế độ chính sách để thu hút nguồn nhân lực tham gia công tác.
Tại y tế cơ sở.
Ông Dũng cho biết, ngành y tế thành phố đang triển khai các mô hình như.
Phòng khám vệ tinh, phòng khám gia đình, luân phiên bác sĩ.
Chẩn đoán từ xa tại các trạm y tế để thu hút người dân đến khám chữa bệnh.
Tại trạm y tế hiện nay, các loại hình được nhà nước chi trả bao gồm.
Khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu được thanh toán hưởng 100.
Và các loại hình thuộc y tế dự phòng thanh toán theo quy định của Bộ Y tế.
Bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tp hcm đang triển khai khám bảo hiểm y tế ở 178 trạm y tế.
Chiếm hơn 60% tổng số trạm y tế trên địa bàn.
Số thẻ đăng ký hiện nay là hơn 9.000 trên 8,2 triệu thẻ đã phát hành.
Theo thống kê của năm 2021, số lượng khám chữa bệnh của bảo hiểm.
Tại trạm y tế chỉ có 114 lượt, chiếm tỷ lệ 0,9.
Đây là một con số rất thấp.
Và sau nhiều tháng liền, ngày hôm nay chúng ta đã thấy được một thành phố Hồ Chí Minh tắc đường đông đúc.
Không còn cảm giác khó chịu vì chật chội chen chúc, nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh thèm mùi khói xe.
Và tấp nập như hôm nay khi học sinh sinh viên trở lại trường học trực tiếp.
Sau thời gian dài học online để thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Từ sáng sớm ngày 14 tháng 2, trên quốc lộ 13 thành phố Thủ.
Có rất đông xe cộ chạy từ hướng Bình Dương đi bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh.
Khiến cho tình trạng ùn tắc giao thông xảy ra một vài lúc.
Tại khu vực cửa ngõ Tây Bắc thành phố Hồ Chí Minh, rất đông người dân đi hướng An Sương.
Về trung tâm thành phố khiến cho các cung đường như Trường Chinh, Cộng Hòa trở nên quá tải.
Dòng xe nối đuôi nhau, nhích từng chút.
Từ giao lộ Trường Chinh Âu Cơ đến đường Cách mạng Tháng 8, xe cộ chen chúc nhau kẹt cứng.
Tiếng còi inh ỏi kèm khói xe ngột ngạt, nhiều người dân chở con đi học đứng đợi sốt ruột giữa dòng xe.
Chị Mỹ Trinh ngụ quận 12 cho biết, cha mẹ đi làm, con cũng được đến trường học trở lại là một điều đáng mừng.
Cuộc sống trở lại bình thường thì tình trạng xe cộ đông đúc, ùn tắc là khó tránh khỏi.
Vào sáng cùng ngày, nhiều sinh viên bắt đầu đến trường trở lại như sinh viên trường Đại học Công nghệ Tp hcm.
HUTECH cơ sở 2 tp Thủ Đức, sinh viên trường Đại học Nông Lâm, trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật tp Hcm.
Tình hình giao thông đầu tuần xung quanh các trường đại học này khá là thông thoáng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày 14 tháng 2 cũng là mốc thời gian quay lại học trực tiếp của hàng nghìn sinh viên các trường đại học.
Công nghiệp Tp Hcm, Tài chính Marketing, Giao thông vận tải, Công nghệ Sài Gòn, v.v.
Tùy điều kiện, học phần, các trường sắp xếp học trực tiếp xen kẽ trực tuyến.
Sinh viên trước khi đến trường được yêu cầu khai báo y tế, thực hiện nghiêm.